Thưa quý vị, sang ngày mai vùng thấp nóng tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh, cả miền Bắc ít mây, trời nắng mạnh từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất cho ngày mai ở hầu khắp các tỉnh miền Bắc sẽ duy trì ở mức cao từ 35 cho đến 38 độ.
Một số nơi tại các khu vực Sơn La, Hòa Bình, Hà Giang và Cao Bằng, nhiệt độ sẽ ở mức cao từ 39 đến 41 độ.
Ngay tại thủ đô Hà Nội, mức nhiệt cao nhất cho ngày mai cũng tăng lên ngưỡng 37 độ, trời nóng gắt.
Chỉ riêng khu vực các tỉnh là Quảng Ninh và Hải Phòng do nằm xa hơn với vùng thấp nóng lại có vị trí sát biển.
Nên nhiệt độ thấp hơn, phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Với miền Trung, ngoài thấp nóng phía Tây còn có thêm ảnh hưởng của hiệu ứng gió phơn khô và nóng.
Khiến cho các tỉnh thành miền Trung ngày mai đều trong tình trạng ít đến quang mây, nắng mạnh từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai trên toàn miền Trung sẽ phổ biến từ 36 cho đến 39 độ.
Riêng các điểm vùng núi phía Tây, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ tăng cao trên 40 độ, nắng nóng ở mức đặc biệt gay gắt.
Cùng với mức nhiệt cao thì độ ẩm trong không khí toàn miền Trung cũng giảm xuống mức rất thấp là dưới 45%.
Nên sẽ khô nóng gai gắt.
Ở hầu khắp khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, nắng nóng ở mức nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Ở các tỉnh Tây Nguyên vẫn phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Riêng tại Ajunpa, nhiệt độ vẫn cao trên 39 độ.
Còn ở khu vực Đông Nam Bộ, nhiệt độ sẽ ở mức cao từ 36 đến 37 độ.
Trong khi đó miền Tây nhiệt độ ở ngưỡng từ 35 đến 36 độ.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục duy trì thành phần gió Nam với cường độ mạnh.
Ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động.
Phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam đến đông nam cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục duy trì tình trạng gió nhẹ, biển lặng, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.